Trước tình hình thời tiết rét đậm, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có văn bản gửi Phòng Giáo dục và Đào tạo các quận, huyện và các đơn vị trực thuộc về việc bảo đảm sức khỏe và phòng chống rét cho học sinh.
Sở yêu cầu các trường không tổ chức các hoạt động ngoài trời trong những ngày rét đậm rét hại.
Bên cạnh đó, phối hợp với cha mẹ học sinh nhắc nhở các em mặc đủ ấm, không bắt buộc học sinh phải mặc đồng phục trong những ngày giá rét.
Đặc biệt, căn cứ điều kiện thời tiết mỗi vùng, các trường có thể điều chỉnh thời gian học, sao cho học sinh không phải đến trường quá sớm.
Đồng thời, các trường phải bảo đảm các điều kiện về cơ sở vật chất, tránh gió lùa, đủ ánh sáng và giữ ấm cho học sinh.